Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, các đại biểu thảo luận tại hội trường về Công ước 98.
Phóng viên đã có cuộc trao đổi bên lề hành lang với các đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu thống nhất cao với việc Việt Nam gia nhập Công ước số 98.
Nhằm tạo thuận lợi cho công đoàn tiến hành thương lượng, ký kết các thỏa ước lao động tập thể.
Một cách thực chất và hiệu quả. Dù khi gia nhập Công ước số 98, Việt Nam sẽ phải sửa đổi.
Một số luật để phù hợp với những quy định của công ước.
Tất cả những vấn đề sửa đổi nó không có cái gì ảnh hưởng lớn đến cái việc mà chúng ta tham gia cái gia nhập này.
Tôi cho là gia nhập là phù hợp, không có điều gì băn khoăn lo ngại.
Khi mà cái việc tham gia cái công ước 98 này rồi thì sẽ có xuất hiện những cái tổ chức của người lao động khác.
Mà không phải tổ chức công đoàn, do người lao động người ta thành lập và ta tự độc lập trong cái hoạt động của doanh nghiệp.
Thì như vậy thì cái thách thức này rất là lớn với tổ chức công đoàn. Và để giải quyết cái vấn đề thách thức này thì tổ chức công đoàn.
Chính phải tự đổi mới mình, phải xây dựng và phải tổ chức nhiều cái hoạt động, phải đưa cái hoạt động của mình.
Về cơ sở và cái chất lượng của đội ngũ cán bộ công đoàn tại cơ sở nó phải cao hơn.
Các đại biểu cũng đánh giá khi tham gia Công ước số 98, quyền lợi của người lao động cũng sẽ được luật hóa.
Một cách rõ ràng và cụ thể hơn.

Cái thương lượng tập thể trong các doanh nghiệp là có rồi, chứ không phải là khi mình tham gia công ước này.
Thì mới có cái thương lượng tập thể. Mà nhưng thực tế là hiện nay chỉ có khoảng 60% thôi. Do đó là cái yêu cầu là.
Khi có cái công ước này thì cái việc luật hóa nó lên là rất là rõ, và như vậy thì các cái doanh nghiệp người ta phải làm.
Cái nhiệm vụ là phải có cái ký kết thỏa ước lao động và cái quyền thương lượng của người lao động, các cái tổ chức.
Bên trong doanh nghiệp là nó sẽ được nâng lên rất là nhiều và được luật hóa cũng như bảo vệ các cái tổ chức của người lao động cũng như cán bộ công đoàn bên trong các cái doanh nghiệp sẽ được bảo vệ nhiều hơn ngày xưa rất là nhiều.
Hiện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đang xây dựng những chương trình hành động để sẵn sàng khi gia nhập Công ước số 98.
Việc gia nhập công ước này, tổ chức công đoàn sẽ được trao thêm quyền để bảo vệ lợi ích cho người lao động.
Bên cạnh đó cũng thêm một luật hóa chính thức để tổ chức công đoàn có tiếng nói trong doanh nghiệp, bảo vệ người lao động.